Liên tiếp trong mấy ngày qua, tại Nghệ An đã có mưa lớn và thời tiết bất thường đã gây thiệt hại nặng cho nhiều địa phương trên địa bàn.
Theo đó, toàn tỉnh Nghệ An có 5.250 nhà dân bị ngập, khoảng 700 hộ dân tại phường Trung Đô và Bến Thủy phải sơ tán.
Đê kênh thấp tại huyện Hưng Nguyên bị nước tràn khoảng 1,5 km, 2.819 hectare rau màu bị ngập, 1.668 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ngập.
Mưa lớn đã gây rông sét khiến 5 nữ sinh lớp 9 ở xã Hưng Đạo, huyện Hưng Nguyên bị sét đánh phải nhập viện cấp cứu.
Xét cũng khiến một người đàn ông tạm trú ở xã Kim Liên, huyện Nam Đàn tử vong, một cháu bé 2 tuổi ở huyện Thanh Chương và một người đàn ông ở xã Hưng Lộc, thành phố Vinh bị nước cuốn trôi.
Ngay sau khi nước rút, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng chức năng khẩn trương giúp người dân khắc phục hậu quả.